Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra hàng loạt vụ sát hại người gây rúng động dư luận.
Với hình thức thủ đoạn tàn độc.
Mới đây, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân dẫn đến việc một nam thanh niên sinh năm 2006 bị hành hung.
Và bị tác động liên tiếp bằng vật nhọn trước quán cà phê dẫn đến tử vong.
Cụ thể, ngày 15 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Trên địa bàn đã xảy ra một vụ án mạng do xô xát ẩu đả giữa một nhóm thanh niên.
Hậu quả khiến một thanh niên sinh năm 2006 tử vong.
Cụ thể, vụ việc được camera tại một quán cà phê trên đường Đồng Tâm, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Ghi lại vào khoảng 17 h 20 phút ngày 13 tháng 3.
Vào thời điểm trên, nam thanh niên mặc đồ đen tên NTT, sinh năm 2006.
thường trú tại tổ 18 An Sơn, phường 4, thành phố Đà Lạt, đi ra từ quán cà phê.
Thì bị một nhóm thanh niên khác liên tiếp hành hung.
Đặc biệt, trong lúc xô xát, T còn bị đối tượng Lê Trần Khánh Nguyên sinh năm 2004.
thường trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt, dùng vật nhọn tác động liên tiếp làm nạn nhân bị thương.
Phải dùng tay ôm vào phần sườn và bụng.
Sau khi nhóm thanh niên hành hung, Tê bỏ đi, nạn nhân đã được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương nặng nên nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Khi biết tin nạn nhân đã tử vong, ngày 14 tháng 3, năm thanh niên trong nhóm đã hành hung T.
Đã đến cơ quan công an đầu thú, hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 16 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp HCM đang tạm giữ một người đàn ông khoảng 30 tuổi.
Quốc tịch Hàn Quốc, để điều tra về hành vi sát hại người.
Được biết, theo nhận định của cơ quan chức năng, nghi phạm đã sử dụng hung khí sát hại cha ruột của mình.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 3 giờ ngày 14 tháng 3, bảo vệ trung cư ở phường Tân Phú, quận 7 đi tuần tra và phát hiện.
Bên dưới sân trung cư có bốn hung khí sắc nhọn dính máu, xung quanh khu vực cũng có nhiều vết máu bất thường.
Sau đó, đội bảo vệ đi kiểm tra tất cả 23 tầng của trung cư.
Thì phát hiện một căn hộ ở tầng 3 có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên báo tin cho cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an phường Tân Phú nhanh chóng có mặt tại căn hộ.
Và phát hiện người đàn ông quốc tịch Hàn Quốc khoảng 60 tuổi tử vong ở bên trong.
Trên cơ thể có nhiều vết thương, nghi án mạng.
Qua trích xuất camera an ninh, lực lượng chức năng phát hiện khoảng 3 giờ 40 phút cùng ngày.
Ông L, con trai của nạn nhân, rời khỏi căn hộ trung cư.
Từ các chứng cứ thu thập được, công an quận 7 bước đầu xác định đây là vụ án mạng.
và ông L là nghi phạm nên phối hợp với các đơn vị chức năng truy xét.
Lần theo các dấu vết, các trinh sát bắt giữ ông L khi ông này đang nằm trên bãi cỏ.
Trong khu Phú Mỹ Hưng, cách hiện trường khoảng 500 mét.
Bước đầu công an xác định ông L sống cùng vợ là người Việt Nam tại căn hộ trên.
Thời gian gần đây, cả hai xảy ra mâu thuẫn nên người vợ bỏ đi.
Ngày 13 tháng 3, cha ruột của ông L từ Hàn Quốc sang Việt Nam để khuyên can gia đình con trai.
Thì xảy ra vụ án mạng.
Do liên quan đến người nước ngoài nên công an quận 7 đã chuyển hồ sơ vụ án.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm để xử lý theo quy định.
Vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Liên quan đến thông tin chủ quán Ngăn Nhàn nổi tiếng ở Hà Nội.
Bị tố chửi mắng khách hàng bằng lời lẽ khiếm nhã gây bức xúc dư luận trong những ngày vừa qua.
Theo thông tin mới nhất ngày 15 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đã cho xác minh thông tin sự việc thực khách tố chủ quán bún Ngan Nhàn.
Chửi khách thậm tệ, đốt vía và xử phạt đối với cơ sở kinh doanh này.
Trước đó ngày 13 tháng 3, trên nhiều hội nhóm về ẩm thực Hà Nội xuất hiện bài viết.
Tố chủ quán bún Ngăn Nhàn, ngõ Trung Yên, phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm.
Chửi khách thậm tệ, đòi đốt vía. Nhận được phản ánh, Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc.
Lập tức lập tổ công tác kiểm tra, xác minh thông tin. Tổ công tác cùng nhiều lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân phường, công an phường, cán bộ y tế phường, cán bộ văn hóa.
Ngày 15 tháng 3, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc cho biết.
Tại buổi làm việc, bà Nhàn nhận lỗi vì chưa niềm nở hay quát mắng to tiếng với nhân viên.
Nên cũng có thể nói hơi to tiếng khi mời khách đi nơi khác.
Chủ cơ sở này khẳng định không chửi bới hay xúc phạm khách như thông tin phản ánh trên mạng.
Trong buổi làm việc, phường Hàng Bạc đã tuyên truyền đến hộ kinh doanh về văn hóa kinh doanh.
Bộ quy tắc ứng xử nơi công cộng, văn minh thương mại.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu tiên bún Nga Nhàn bị thực khách phản ánh.
Về thái độ phục vụ, đón tiếp khách. Trước đó, phường đã nhiều lần xuống làm việc.
Kết hợp tuyên truyền nhắc nhở chủ cơ sở kinh doanh, đồng thời khẳng định.
Nếu tái phạm sẽ xử phạt nghiêm minh. Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc cho biết.
2 năm qua, chủ cơ sở kinh doanh bún Ngăn Nhàn đã có những thay đổi nhất định trong văn hóa bán hàng.
Nếu quán ăn này có hành vi vi phạm văn hóa ứng xử sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Cũng tại buổi làm việc, tổ công tác tiến hành kiểm tra vấn đề về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại cơ sở kinh doanh bún Ngăn Nhàn. Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác ghi nhận.
Thức ăn tại quán được đựng trong các dụng cụ không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Gồm chậu, khay nhựa có màu. Vì vậy, cơ sở kinh doanh này bị phạt 2 triệu đồng.
Vì không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm theo điểm A khoản 2 điều 16.
Nghị định số 115/2018 NDCP về sử dụng dụng cụ chế biến ăn uống, vật liệu bao gói.
Chứa đựng tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm theo quy định của pháp luật.
Kết thúc buổi làm việc, bà Nhàn cam kết thực hiện đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
và văn hóa ứng xử nơi công cộng cũng như văn minh thương mại.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ mất tích bí ẩn.
Nạn nhân thường là những cô gái trẻ khiến dư luận không khỏi hoang mang lo lắng.
Đơn cử như vụ việc mới đây xảy ra trên địa bàn thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Một cô gái bất ngờ mất liên lạc với người thân hơn 3 tháng này.
Ngày 15 tháng 3, Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai cho biết kết quả kiểm tra hiện trường ban đầu.
Liên quan vụ một người phụ nữ mất tích chưa phát hiện dấu hiệu tội phạm.
Theo công an thành phố Pleiku, đơn vị không ra quyết định truy tìm nạn nhân do kết quả kiểm tra không phát hiện có dấu hiệu tội phạm.
Tuy nhiên, công an thành phố Pleiku có thông báo trường hợp người mất tích đến các đơn vị cấp xã, phường để nắm thông tin.
Đồng thời báo cáo vụ việc lên cơ quan cấp trên.
Trước đó, Công an thành phố Pleiku tiếp nhận trình báo từ bà TTD, ngụ phường Trà Bá, thành phố Pleiku.
Bà D báo cháu gọi bà bằng dì ruột là LTN, 39 tuổi, tên thường gọi là Quy, ngụ xã Diên Phú, thành phố Pleiku bị mất tích.
Bà Đê xác nhận bà là người đi báo tin cháu bà là N bị mất tích.
Theo bà Đê, người thân mất liên lạc với N hơn 3 tháng nay và không rõ đang ở đâu.
Cũng theo bà Đê thông tin, N không có anh em ruột nào khác, không có cha, mẹ đã mất và đã ly hôn chồng, có con học lớp 8.
Nhiều năm nay, N sống như vợ chồng với ông LTT ngụ ở thành phố Pleiku.
Bà thông tin thêm, trước thời điểm mất tích, bà N và T có nảy sinh mâu thuẫn.
N bị T tấn công, sau đó T nói N bỏ nhà đi, còn đi đâu, khi nào thì không biết.
Cũng theo bà Đê, ban đầu người nhà nghĩ vợ chồng giận nhau, đi vài hôm sẽ về nên không tìm kiếm.
Tuy nhiên sau thời gian dài không ai liên lạc được với N nên lo lắng có chuyện không may.
Bà Đê cho biết thêm, người thân tìm mọi cách để liên lạc với N qua điện thoại, mạng xã hội nhưng đều không được.
Tháng 3, mạng xã hội lan truyền clip quay lại cảnh một chiếc xe bán tải bỏ chạy và chạm với nhiều phương tiện giao thông khác.
Đáng chú ý, điều khiến những người tham gia giao thông vô cùng bức xúc bởi hành động côn đồ.
Manh động của các đối tượng tạo nên cảnh tượng náo loạn đường phố.
Theo đó, clip từ camera giám sát của một ngôi nhà ở phố Trương Định cho thấy.
Chiếc bán tải hiệu Ford màu da cam bị hai xe tải của lực lượng công an phường bao vây.
Đồng thời cảnh sát và lực lượng dân phòng cũng áp sát yêu cầu tài xế xuống xe.
Tuy nhiên, chiếc bán tải tìm cách phá vòng vây rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau đó hình ảnh từ camera hành trình của ô tô khác quay lại được cảnh chiếc xe Ford trong lúc bỏ chạy còn tông va vào xe máy khác.
Cuối cùng, chiếc xe bán tải dừng lại trên vành đai 3 và bị nhiều người đi xe máy vây quanh.
Có người còn dùng mũ bảo hiểm, vật dụng khác đập phá cửa kính.
Chỉ huy công an quận Hai Bà Trưng cho biết đơn vị đang thụ lý điều tra vụ việc, tài xế xe bán tải đã bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ cô gái bị sát hại rồi phi tang ở thành phố Thủ Đức gây rúng động dư luận những ngày giáp Tết 2024 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã phát đi thông báo truy tìm chiếc điện thoại của nạn nhân bị hung thủ cướp trong quá trình gây án.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang thụ lý điều tra vụ án sát hại người, cướp tài sản, giở trò đồi bại.
Xảy ra vào ngày tám tháng 2 tại nhà trọ thành phố Thủ Đức do Nguyễn Đăng Khoa, 25 tuổi, thực hiện.
Nạn nhân trong vụ án là chị VTT, 25 tuổi, quê Đồng Nai.
Trong quá trình gây án, Khoa đã cướp của nạn nhân một số tài sản, trong đó có chiếc iPhone 12 Pro màu xanh.
Công an thông báo bất kỳ người dân nào tìm thấy hoặc đang giữ chiếc iPhone có đặc điểm nêu trên.
Đề nghị liên hệ Công an tp Hcm, số 268 Trần Hưng Đạo, quận 1, tp Hcm để được tiếp nhận xử lý.
Trước đó ngày 9 tháng 2, tức ngày 30 Tết Giáp Thìn, Công an phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức.
Nhận được tin báo chị VTH về việc em ruột.
Là VTT, trọ ở khu phố 5 phường Tăng Nhân Phú B đi đâu không rõ.
Gia đình không liên lạc được từ chiều ngày tám tháng 2.
Công an phường Tăng Nhơn Phú B đã cử lực lượng xuống nhà trọ để xác minh thông tin và tổ chức truy tìm tung tích chị T.
Công an cùng với người nhà kiểm tra bên trong phòng trọ ghi nhận xe máy, quần áo, đồ dùng cá nhân của T vẫn còn trong phòng trọ.
Không có sự xáo trộn bất thường.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp truy tìm và thu thập hình ảnh camera nhà trọ ghi nhận.
Chị T không ra khỏi phòng trọ từ khoảng 14 h ngày tám tháng 2.
Từ kết quả báo cáo của Công an tp Thủ Đức, Ban giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh nhận định vụ việc có nghi vấn nạn nhân bị xâm phạm.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp Hcm đã triển khai 6 tổ công tác khẩn trương rà soát hiện trường tại khu vực nhà trọ.
Các địa điểm có liên quan và xác minh thông tin các cá nhân ở cùng khu vực nhà trọ của chị T.
Cùng các đầu mối thông tin khác tại nhiều địa phương.
Kết quả nổi lên Nguyễn Đăng Khoa có nhiều biểu hiện bất thường.
Chưa đầy 24 giờ khẩn trương truy xét, lực lượng phá án đã truy bắt được Nguyễn Đăng Khoa khi đang lẩn trốn tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Cảnh sát đã di lý Khoa về cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm để tập trung đấu tranh làm rõ.
Liên quan đến vụ một người đàn ông nợ 8,5 triệu đồng, nhưng sau 11 năm, số tiền vọt lên thành 8,8 tỷ đồng gây xôn xao dư luận những ngày gần đây.
Một lãnh đạo ngân hàng nhà nước cho biết, với trường hợp khách hàng này chia sẻ không sử dụng thẻ tín dụng Exim Bank mà vẫn phát sinh dư nợ.
Cần cơ quan chức năng vào cuộc điều tra có hay không việc phát hành thẻ khống.
Thanh tra Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Quảng Ninh đã yêu cầu Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh có văn bản báo cáo về sự việc.
Vị lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết các ngân hàng có quyền tự chủ trong hoạt động kinh doanh, Ngân hàng Nhà nước không quản lý việc này.
Vấn đề của sự việc nằm ở cách tính lãi.
Eximbank không phải là ngân hàng đầu tiên xảy ra tình huống này, đã có trường hợp khác ngân hàng khởi kiện khách hàng.
Trong hợp đồng phát sinh thẻ tín dụng đã ghi rất rõ lãi suất, nhưng vấn đề là làm sao dư nợ gốc lãi lên tới 8,8 tỷ đồng.
Vậy thì cần hiểu rõ rằng thẻ tín dụng tiêu trước trả sau 45 ngày không tính lãi, nếu thanh toán toàn bộ thì không nói.
Nhưng nếu chi trả ở mức tối thiểu, lãi đã là 18 25% trên một năm, rất cao.
Đến hạn không thanh toán, cả khoản vay sẽ bị lãi suất quá hạn gấp 1,5 lần mức thông thường, lãi mẹ đẻ lãi con trong suốt 11 năm.
Cũng theo vị này, với trường hợp khách hàng BHA chia sẻ không nhận được thẻ tín dụng, không sử dụng thẻ mà vẫn phát sinh dư nợ.
Cần cơ quan công an vào cuộc điều tra có hay không việc phát hành thẻ khống.
Thanh tra Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Quảng Ninh đã yêu cầu Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh có văn bản báo cáo về sự việc.
Với vai trò của Ngân hàng Nhà nước, vị đại diện cho biết.
Nếu sự việc tranh chấp dân sự này được đưa ra tòa và tòa án yêu cầu Ngân hàng Nhà nước xác nhận cách tính lãi của ngân hàng đúng hay sai.
Thì cơ quan này sẽ trả lời, còn lại việc tham gia vào tranh chấp dân sự không đúng thẩm quyền của Ngân hàng Nhà nước.
Trước sự việc xảy ra tại Exim Bank, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cũng lưu ý người dùng thẻ tín dụng đọc kỹ lãi suất.
Cách tính lãi ghi trong hợp đồng phát hành thẻ và chính chủ thẻ đã ký.
Vị này chia sẻ thêm, không phải ai cũng đủ điều kiện phát hành thẻ tín dụng, được ngân hàng kiểm tra đảm bảo năng lực tiêu trước trả sau.
Thẻ tín dụng không xấu, có nhiều lợi ích, miễn lãi tới 45 ngày, nhưng khách hàng cần tìm hiểu kỹ khi sử dụng, tránh phát sinh nợ xấu.
Trước đó, sự việc gây xôn xao dư luận tại Quảng Ninh.
Thời gian qua, khi các trang mạng xã hội lan truyền thông báo của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý nợ và khai thác tài sản.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank AMC với khách hàng tên BHA.
Địa chỉ tại phường Cẩm Tây, thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh với số tiền nợ gần 9 tỷ đồng.
Theo nội dung được cung cấp bởi Exim Bank, khách hàng BHA đã mở thẻ Mastercard tại Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh vào ngày 23 tháng 3 năm 2013.
Với hạn mức là 10 triệu đồng và đã có hai giao dịch thanh toán vào ngày 23 tháng 4 năm 2013 và 26 tháng 7 năm 2013 tại một điểm chấp nhận giao dịch.
Từ ngày 14 tháng 9 năm
Năm 2013, khoản nợ trên thẻ đã chuyển thành nợ xấu và thời gian quá hạn phát sinh đến thời điểm thông báo đã gần 11 năm.
Exim Bank nhấn mạnh rằng mặc dù đã thực hiện nhiều biện pháp thông báo và làm việc trực tiếp với khách hàng.
Ông BHA vẫn chưa đưa ra phương án xử lý nợ.
Về công văn nhắc nợ đang lan truyền trên mạng xã hội, Eximbank khẳng định rằng việc phát thông báo nghĩa vụ nợ cho khách hàng.
Là một hoạt động nghiệp vụ thông thường trong quá trình xử lý và thu hồi nợ.
Đến thời điểm hiện tại, Exim Bank chưa nhận được bất cứ khoản thanh toán nào từ khách hàng.
Anh BHA, người có tên trong công văn nhắc nợ quá hạn, được gửi từ Exim Bank xác nhận.
Năm 2013, có nhờ nhân viên của ngân hàng Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh mở thẻ tín dụng với hạn mức 10 triệu đồng.
Sau khi ký xong hợp đồng, nhân viên nói rằng mức lương của tôi thấp, hơn 3 triệu đồng trên một tháng, không đủ để mở thẻ tín dụng.
Nhưng bạn ấy nói sẽ xin xếp sau, bẵng đi một thời gian.
Anh nghĩ là mình không làm được thẻ, nhưng sau đó mới biết thẻ đó vẫn được làm và bạn ấy đã rút số tiền trong thẻ để tiêu xài.
Sau đó anh được biết bạn này đã nghỉ việc và đi nơi khác.
Thưa quý vị, mới đây, vụ tài xế ô tô bán tải chạy trốn cảnh sát tông nhiều người trên đường phố Hà Nội đang khiến cho dư luận không khỏi xôn xao.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tài xế dương tính với ma túy.
Không những thế, trước đó người này còn rút tiền hối lộ công an xin bỏ qua lỗi vi phạm.
Tối ngày 15 tháng 3, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết vụ tài xế ô tô bán tải trốn cảnh sát tông vào nhiều người trên phố.
Theo báo cáo ban đầu, vào khoảng 14 h 10 phút cùng ngày.
Tổ công tác của công an phường Trương Định trong quá trình tuần tra kiểm soát, phát hiện xe bán tải biển kiểm soát 29C856XX vi phạm lỗi.
Đỗ nơi có biển cấm đỗ ở trước số nhà 93 Trương Định nên đã tiến hành kiểm tra.
Quá trình làm việc, tài xế bán tải được xác định là Lê Tiến Đê, sinh năm 1987, trú tại huyện Ý Yên, Nam Định.
Không xuất trình giấy tờ theo yêu cầu mà cầm 500.000 đồng đưa ra cho tổ công tác để xin bỏ qua vi phạm.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã kiên quyết yêu cầu tài xế chấp hành quy định.
Khi công an yêu cầu xuất trình giấy tờ, D không chấp hành mà lên xe nổ máy tông vào xe công an và bỏ chạy sang đường Giải Phóng.
Rẽ vào Linh Đàm, rồi ra đường Nguyễn Xiển, rẽ vào đường vành đai 3 trên cao.
Quá trình bỏ chạy, D bị nhiều người truy đuổi, chặn trước đầu xe nhưng không dừng lại mà nhấn ga húc thẳng để bỏ đi.
Khi tới gần Đại học Thăng Long, chiếc xe bán tải bị người dân cùng lực lượng chức năng khống chế.
Tại hiện trường, xe bán tải bị người dân đập vỡ kính, một phần sườn đầu xe móp méo.
Công an Hai Bà Trưng cho biết đã tạm giữ tài xế để điều tra.
Qua kết quả kiểm tra nhanh ban đầu, xác định người này dương tính với ma túy đá và methamphetamine.
Liên quan đến vụ cướp giật 1 tỷ đồng, vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Đối tượng thứ ba trong vụ việc là Dương Đức Luân, sinh năm 2000, trú tại xã Hà Hải, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra đầu thú sau khi bị truy nã.
Trước đó, chiều ngày 8 tháng 3, chị Phan Thị Tê sinh năm 1990, chú huyện Vĩnh Tường.
Đến một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên rút 1 tỷ đồng.
Khi rời khỏi ngân hàng đi về đến đường Mê Linh thuộc địa bàn phường Liên Bảo.
Chị T vừa xách theo chiếc túi đựng tiền bước ra khỏi xe ô tô.
Thì bị hai đối tượng đi xe mô tô từ phía sau áp sát giật chiếc túi đựng số tiền trên.
Sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Yên.
Và các đơn vị nghiệp vụ triển khai lực lượng tổ chức đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, điều tra truy xét.
Đến ngày 9 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã xác định được một đối tượng tham gia vụ cướp giật tài sản.
Là Nguyễn Hoài Nam, sinh năm 1999, ở phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Tới ngày 10 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự đã vận động Nguyễn Hoài Nam ra đầu thú.
Đồng thời phối hợp với công an huyện Kim Thành, Hải Dương bắt giữ đối tượng thứ hai liên quan đến vụ án.
Là Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1992, trú tại xã Liên Hoa, huyện Kim Thành, Hải Dương.
Ngoài ra, lực lượng điều tra cũng xác định còn một đối tượng thứ ba liên quan đến vụ án là Dương Đức Luân.
Sinh năm 2000 ở xã Hà Hải, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định Luân bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với Luân.
Bên cạnh đó, triển khai các biện pháp nghiệp vụ truy bắt đối tượng.
Lực lượng điều tra đồng thời tuyên truyền vận động cho người thân của Luân thuyết phục đối phương ra đầu thú.
Kết quả đến chiều ngày 14 tháng 3, Dương Đức Luân đã ra cơ quan công an đầu thú và giao nộp 311,5 triệu đồng.
Là số tiền đối tượng được chia trong vụ cướp vẫn chưa tiêu xài hết.
Ngay trong ngày 14 tháng 3, Dương Đức Luân đã bị bắt tạm giam về tội cướp giật tài sản.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Mới đây, qua công tác tuần tra trên tuyến phố Huế, Nguyễn Công Trứ, Hà Nội.
Cảnh sát 141 phát hiện trong ba lô của nam thanh niên ngồi sau xe máy có hai dao phớ, 7 chai thủy tinh.
Bước đầu hai thanh niên này khai nhận mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Tối ngày 15 tháng 3, đại diện phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Khoảng 20 h 40 phút cùng ngày, tổ công tác liên ngành I10/141 do Trung tá Lê Văn Tiến.
Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 11 làm tổ trưởng.
Tuần tra trên đường phố Huế Nguyễn Công Trứ, phát hiện hai nam thanh niên đi xe máy.
Không có biển số, không đội mũ bảo hiểm.
Sau khi yêu cầu tài xế dừng xe, tổ công tác phát hiện trong ba lô của nam thanh niên ngồi sau có hai dao phớ, 7 vỏ chai thủy tinh.
Tổ công tác sau đó đã bàn giao người và vụ việc cho công an phường Phố Huế thụ lý.
Tại trụ sở công an, danh tính hai nam thanh niên được làm rõ là QTT.
Sinh năm 2005, quê Thái Bình và NTL sinh năm 2009, quê Hà Nội.
Bước đầu, hai nam thanh niên thiếu niên khai nhận buổi tối cùng ngày.
Cả hai mang hung khí đi để giải quyết mâu.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội, trong ngày 14 tháng 3.
Các tổ 141 phát hiện 3 vụ việc, bắt giữ 3 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ là 26 gói chứa tinh thể, hai gói chứa 59 viên nén nghi ma túy.
Một bình kim loại nghi chứa N2O, một giấy phép lái xe nghi không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Xử lý 32 trường hợp vi phạm giao thông, trong đó 8 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Những ngày vừa qua, người dân Bắc Ninh vẫn chưa khỏi hoang mang.
Lo lắng trước tình trạng nhà bị sụt lở gần sông Cầu.
Sau một ngày ngôi nhà bị sụt hoàn toàn xuống sông Cầu.
Anh Nguyễn Văn Cường vẫn chưa hết bàng hoàng và đau xót.
Khi chính mắt mình nhìn thấy khối tài sản tiền tỷ trôi xuống sông.
Tại khu vực Vạn Phúc, phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh.
Xảy ra vụ sạt lở bờ sông khiến một ngôi nhà sụt hoàn toàn xuống sông Cầu.
Vụ việc không có thiệt hại về người. Chính quyền địa phương đã phải sơ tán 7 hộ gia đình bị ảnh hưởng.
Ngày 15 tháng 3, một ngày sau khi ngôi nhà bị sụt hoàn toàn xuống sông Cầu.
Anh Nguyễn Văn Cường vẫn chưa hết bàng hoàng và đau xót khi tận mắt chứng kiến khối tài sản tiền tỷ trôi xuống sông.
Anh chia sẻ, ngôi nhà đã có hiện tượng nứt từ ngày 2 tháng 3.
Nhưng anh không nghĩ bị trôi xuống sông như vậy.
Khoảng hơn 14 giờ ngày 14 tháng 3, anh tận mắt chứng kiến giây phút nhà mình bị sạt lở mà lòng đau như cắt.
Chia sẻ về quá trình kiến tạo ngôi nhà, anh Cường kể.
Xây nhà xong từ năm 2021, nhưng vì làm nhà không đủ tiền nên gia đình phải vay thêm ngân hàng, hiện vẫn chưa trả hết nợ.
Anh nhớ hồi đó phải đi vay ngân hàng hơn 400 triệu mà vẫn chưa trả được, mà giờ ngôi nhà không còn.
Chứng kiến cảnh tượng nhà bị sạt xuống sông, anh chỉ biết ôm mặt khóc.
Anh Cường cho biết, hiện toàn bộ 6 người trong gia đình anh phải ở nhờ nhà văn hóa của khu.
Cũng như nhà anh Cường, gia đình bà Nguyễn Thị Chiêu đang xây nhà, nhưng giờ toàn bộ phần móng đã bị sạt lở.
Bên cạnh đó, do phải di rời, gia đình nhà chị Nguyễn Thị Bé.
Đang phải ở trên nhà văn hóa của khu, nhưng cuộc sống của mọi người bị đảo lộn hoàn toàn.
Bà bé chia sẻ, gia đình phải lên nhà văn hóa khu ở từ sáng ngày chín tháng ba.
Bất đắc dĩ phải chuyển nhà, nhưng giờ có chỗ tá túc đã là mừng lắm rồi.
Toàn bộ những hộ gia đình ở đây đều mong muốn các cấp và chính quyền địa phương.
Sớm kè lại bờ đê để cuộc sống sớm được ổn định.
Theo đánh giá sơ bộ của các cơ quan chức năng, nguyên nhân là do dòng chủ lưu khu vực này có sự biến đổi.
Áp sát bờ hữu, phía đối diện bờ tả là khu dân cư thuộc huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Các hộ dân sinh sống tôn tạo ra mép bờ sông, kết hợp với lòng sông hẹp.
Tạo thành các hố sói sâu áp sát bờ hữu gây ra sạt trượt.
Tình trạng sạt lở sông Cầu bắt đầu diễn ra nghiêm trọng từ tháng 11 năm 2021.
Thời điểm đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã ban hành quyết định về việc công bố tình hình.
Khẩn cấp sự cố về đê điều và lệnh xây dựng công trình khẩn cấp để ngăn chặn tình trạng sạt lở bờ sông.
Trên đê hữu cầu, đảm bảo an toàn cho người dân tại các khu vực ven sông có nguy cơ bị sạt lở.
Ngày 15 tháng 3, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh Vương Quốc Tuấn.
Đã có mặt tại hiện trường để kiểm tra vụ sạt lở ở khu Vạn Phúc.
Tại đây ông Tuấn chia sẻ về sự cố làm thiệt hại tài sản của gia đình anh Nguyễn Văn Cường.
Ngôi nhà bị sạt lở xuống sông Cầu ngày 14 tháng 3, đồng thời yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh.
Và phường Vạn An khẩn trương có biện pháp hỗ trợ cần thiết để gia đình anh Cường sớm ổn định cuộc sống.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, thành phố Bắc Ninh đã chỉ đạo các lực lượng chức năng đến hiện trường.
Khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả. Đồng thời, di rời 7 hộ dân ven sông cùng tài sản.
Ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn, tổ chức cắm biển báo khu vực bị sụt lún, sạt lở đất.
Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh công bố ngay tình trạng khẩn cấp tại khu vực xảy ra sạt lở bờ sông phường Vạn An.
Tổ chức cắm biển cảnh báo và bố trí lực lượng canh gác 24 trên 24 giờ, không để người dân ra vào khu vực nguy hiểm.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, gây thiệt hại nặng nề cả về người và tài sản.
Từ đó, gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình hình an toàn giao thông ở mức báo động.
Mới đây, phải kể đến vụ va chạm giao thông kinh hoàng giữa một xe máy và xe khách ở tp Hồ Chí Minh.
Sự việc xảy ra đã khiến cho đôi nam nữ đi xe máy bị văng xuống đường và tử vong tại chỗ.
Ngày 15 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp hcm đang phối hợp đội tuần tra dẫn đoàn thuộc phòng cảnh sát giao thông pc 8.
Công an tp hcm điều tra nguyên nhân vụ tai nạn làm hai người tử vong.
Thông tin ban đầu khoảng 4 giờ cùng ngày, nam thanh niên sinh năm 2003 điều khiển xe máy chở theo.
Năm 2005, lưu thông trên đường Đinh Tiên Hoàng, hướng từ đường Nguyễn Thị Minh Khai về đường Điện Biên Phủ.
Đến giao lộ Nguyễn Đình Chiểu, Đinh Tiên Hoàng, phường Đa Cao, quận Nhất, xe máy va chạm với xe khách mang biển số tp hcm.
Chạy trên đường Nguyễn Đình Chiểu, hướng từ đường Nguyễn Bỉnh Khiêm về đường Hai Bà Trưng.
Cú va chạm mạnh khiến xe máy văng xa nhiều mét và hai người trên xe máy rơi xuống đường tử vong tại chỗ.
Theo những người bạn đi cùng hai nạn nhân cho biết, trước khi xảy ra tai nạn, cả nhóm có đi đánh pizza ở quán gần đó và đang trên đường về nhà thì không may xảy ra vụ việc trên.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng có mặt khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera an ninh để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày 15 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết một năm thực hiện chỉ thị của Thủ tướng về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Tại hội nghị, Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã báo cáo nguyên nhân ban đầu.
Theo đó, Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm cho biết khi vừa đưa phương tiện vi phạm về nhà tạm giữ, một cán bộ thực hiện việc hút xăng ra để đưa vào bảo quản theo quy trình.
Một lúc sau, một chiến sĩ công an nghĩa vụ tại công an huyện Tánh Linh khi đi ăn cơm về đã ném một điếu thuốc vừa hút xong, gió bay ngược tàn thuốc vào vị trí đang hút xăng dẫn đến cháy.
Qua đánh giá sơ bộ, chỉ tính riêng xe mô tô vụ cháy gây thiệt hại khoảng 2 tỷ đồng.
Chưa kể các công trình phụ cận cũng bị hư hại, đường dây điện truyền tải thông tin phía trên cũng bị cháy.
Sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo Công an huyện Tánh Linh thực hiện việc bồi thường dân sự cho người có phương tiện vi phạm bị cháy theo quy định pháp luật.
Đến nay, cơ quan điều tra đang xem xét các yếu tố để xử lý theo thủ tục tố tụng.
Thông tin thêm tại hội nghị, ông Nguyễn Hữu Phước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tánh Linh cho biết.
Vụ cháy xảy ra lúc 18 h ngày 9 tháng 3, làm 232 xe mô tô, một TV và một số quạt trần tại khu vực nhà để xe tang vật trong trụ sở công an huyện bị thiêu rụi hư hỏng.
Với sự hỗ trợ của các lực lượng và nhân dân địa phương, đám cháy được dập tắt sau 45 phút.
Liên quan vụ cháy này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã yêu cầu công an tỉnh xử lý nghiêm trách nhiệm các tập thể cá nhân liên quan, đồng thời mở.
Soát việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại trụ sở công an cấp huyện, nhất là các cơ sở tạm giữ tang vật phương tiện để có biện pháp chấn chỉnh.
Đảm bảo an toàn, không để xảy ra vụ việc tương tự.
Nối tiếp chương trình sẽ là phần tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật được. Mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng ngày 16 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Cương Gián, huyện Xuân, tỉnh Hà Tĩnh cho biết một ngư dân trên địa bàn này đã vừa bắt được 19 con cá heo.
Theo đơn vị, vào rạng sáng cùng ngày, ông Phan Văn Thiền sinh năm 1957, ngụ thôn Đại Đồng, xã Cương Gián, cùng nhiều ngư dân trong lúc đi đánh cá gần bờ.
Thì bất ngờ bắt được 19 con cá heo. Ngay sau đó, ông Thiền và mọi người đưa số cá trên vào bờ. Nhận thông tin, hàng trăm người dân tập trung ra biển để xem.
Quyên góp tiền mua lại số cá đó thả về tự nhiên. Cũng theo vị này, 19 con cá bắt được có trọng lượng từ 30 kg trên một con đến 70 kg trên một con.
Cư dân ở đây gọi là cá lúc. Sau.
Có 3 con đã bị chết, số còn lại đã được thả. Được biết đây là loại cá cực hiếm, ngư dân ít khi đánh bắt được.
Liên quan đến thông tin một người phụ nữ ở Thủ Đức mất liên lạc với gia đình khi đi bệnh viện, đến nay đã tìm được chị Nguyễn Thị Y, 39 tuổi trong tình trạng tử vong.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, chị Y được tìm thấy dưới sông Sài Gòn, đoạn gần cầu Đồng Nai, nguyên nhân vẫn đang được lực lượng chức năng điều tra.
Trước đó, anh Nguyễn Cửu Lân, quê tỉnh Thừa Thiên Huế, tạm trú ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho hay bị mất liên lạc với vợ là chị Y.
Vợ chồng anh Lân thuê một mặt bằng kinh doanh ở phường Phước Long A, có hai con nhỏ, mấy tuần nay anh chị áp lực bởi công việc và bị bệnh. Chỉ.
9 giờ sáng ngày 13 tháng 3, anh Lân đưa vợ đi khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức. Đến cổng bệnh viện, chị Y nói anh Lân trở về trông nhà để chị khám bệnh một mình.
Lúc đi chị không đem theo điện thoại. Một lát sau không thấy chị Y về nhà, anh Lân đến bệnh viện tìm nhưng không thấy chị đâu.
Trích xuất camera an ninh, hình ảnh cuối cùng của chị Y là đi xe ôm đến đoạn trước Đại học Nông lâm Tp Hcm, phường Linh Trung rồi mất tích.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 3, người dân phát hiện đám cháy tại quán bar Sakura, địa chỉ 223 Văn Cao, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Nhận được thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1.
Công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng triển khai lực lượng và hai xe chữa cháy đến hiện trường.
Khu vực bị hỏa hoạn là quán bar Sakura 2 gồm 3 tầng với diện tích sàn 270 m2.
Trong đó phòng xảy ra cháy có diện tích khoảng 25 m hai tại tầng 2.
Khi lực lượng cứu hỏa có mặt tại hiện trường, khói đen và khí độc đã lan rộng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 phối hợp cùng công an các quận Ngô Quyền, Hải An, công an phường Đằng Giang triển khai các phương án chữa cháy.
Khoảng 15 phút sau, đám cháy được dập tắt.
Theo cơ quan chức năng, đám cháy không gây thiệt hại về người mà chỉ có một số thiệt hại về tài sản.
Rạng sáng ngày 16 tháng 3, hai tổ tuần tra của trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Làm nhiệm vụ tuần tra trên quốc lộ 1A thì nhận được tin báo về một đoàn mô tô phân khối lớn đang di chuyển theo hướng Bình Thuận.
Có dấu hiệu vi phạm về tốc độ, chạy không đúng phần đường.
Hai tổ tuần tra liền lập chốt tại trạm thu phí đoạn qua địa bàn xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom.
Khi đoàn mô tô di chuyển qua, tổ tuần tra liền ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra.
Qua công tác kiểm tra, tổ tuần tra phát hiện có 19 người điều khiển mô tô nhưng không có giấy phép lái xe.
Nên lập biên bản tạm giữ giấy tờ đăng ký xe.
Riêng một mô tô không có giấy tờ nên bị tạm giữ xe để xác minh xử lý.
Cháy kho phế liệu và cơ sở ghế nệm tại huyện Trảng Bom.
Khoảng 12 h 40 phút ngày 15 tháng 3, một cơ sở gia công ghế nệm và một kho chứa phế liệu sát bên nhau trên đường trung tâm ấp Thái Hòa, xã Hố Nai Ba bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Do bên trong nhiều nguyên vật liệu bằng nhựa nệm mút xốp nên ngọn lửa tỏa ra với nhiệt độ cao, cột khói bốc lên hàng chục mét.
Nhận tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh cùng Công an huyện Trảng Bom đã cử phương tiện và lực lượng đến hiện trường chữa cháy.
Lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã nhanh chóng tổ chức đội hình phun nước làm mát, bao vây ngọn lửa và khống chế vụ cháy vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã làm hư hỏng nhiều kết cấu của các nhà xưởng mái tôn, hư hại nhiều hàng hóa, thành phẩm, nguyên vật liệu bên trong.
Trưa ngày 15 tháng 3, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã khám nghiệm hiện trường và đang làm rõ nguyên nhân một cô gái tử vong trong tư thế lạ ở phòng trọ.
Nạn nhân là chị NND, sinh năm 2002, quê Sóc Trăng, làm công nhân và thuê trọ sống ở đường Thuận Giao 20, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Sáng cùng ngày, anh rể và chị gái của cô gái này không thấy cô gái đi làm nên qua phòng trọ tìm.
Tại đây cửa phòng khóa trong, gọi nhiều lần nhưng không thấy em gái mở ra. Nhìn qua khe cửa thì phát hiện người em đã tử vong trong phòng.
Nhận tin báo, công an thành phố Thuận An đã đến khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Chị gái cho biết bao lâu nay cô em gái vẫn vui vẻ, không có gì bất thường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh vừa ban hành quyết định công bố tình huống khẩn cấp sự cố về đê điều và lệnh xây dựng công trình khẩn cấp.
Để ngăn chặn tình trạng sạt lở bờ sông Đê Hữu Cầu, phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Cơ quan chức năng địa phương cũng cắm biển báo cảnh báo, làm hệ thống rào chắn, theo dõi sát diễn biến sự cố.
Chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ vật tư, nhân lực, trang thiết bị cần thiết để có thể huy động ngay nếu có sự cố phát triển thêm.
Làm ảnh hưởng đến an toàn của người và tài sản của người dân, an toàn đê điều, đồng thời xây dựng phương án, kịch bản sơ tán dân khỏi khu vực sự cố.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 14 tháng 3, tại khu Vạn Phúc xảy ra vụ sạt lở bờ sông khiến một ngôi nhà sụt hoàn toàn xuống sông Cầu.
Sự việc không gây thiệt hại về người.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh cho biết, ngay khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân thành phố đã phối hợp với các lực lượng chức năng và địa phương.
Đến hiện trường hỗ trợ người dân và khắc phục hậu quả, di rời những tài sản ở khu vực có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Chính quyền thành phố Bắc Ninh cũng khẩn cấp di rời 7 hộ dân ven đê sông Cầu, đoạn qua khu Vạn Phúc, phường Vạn An.
Buôn Cuốc, xã Drey Sap, huyện Krông Anna là buôn du lịch cộng đồng thứ ba của tỉnh Đắk Lắk vừa ra mắt vào sáng ngày 15 tháng 3.
Buôn Quốc, xã Drey Sap, huyện Krông Anna là nơi sinh sống lâu đời của cộng đồng người Ede và Mờ Nông.
Buôn cách thành phố Buôn Ma Thuột 21 km, tọa lạc trên cung đường thác Renu đi thác Rây Sáp Thượng, còn gọi là thác Gia Long.
Buôn còn lưu giữ nhiều giá trị văn hóa truyền thống của người Ede và Mnông như diễn tấu cồng chiêng, hát Ray, múa xoang.
Các lễ cúng bến nước, mừng lúa mới, bỏ mả và nhiều nghề thủ công như đan lát, dệt thổ cẩm, nấu rượu cần, chế tác nhạc cụ.
Hiện buôn còn gìn giữ 50 nhà dài truyền thống có thể trở thành nơi lưu trú phục vụ du lịch.
Từ năm 2023, Buôn Cúp được tỉnh Đắk Lắk hỗ trợ đầu tư cơ sở hạ tầng, cải tạo cảnh quan môi trường.
Thực hiện nhiều hoạt động phát triển du lịch cộng đồng.
Nhiều hộ gia đình trong buôn đã được tập huấn, hướng dẫn kỹ năng phục vụ khách du lịch.
Xây dựng và phát triển sản phẩm du lịch, đi trải nghiệm thực tế, học hỏi kinh nghiệm tại các tỉnh có thế mạnh về du lịch cộng đồng.
Bà Hờ Nó Hờ Đơ, trưởng Buôn Quốc cho biết, Buôn đã thành lập ban quản lý du lịch cộng đồng.
Và định hướng các hộ gia đình xây dựng sản phẩm du lịch gắn với bản sắc văn hóa dân tộc.
Festival Phở năm 2024 được tổ chức tại tỉnh Nam Định, địa phương nổi tiếng với món phở nhằm tôn vinh.
Bảo tồn một nghề lâu đời, giàu giá trị văn hóa của người Việt.
Hướng tới xây dựng hồ sơ đưa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể thế giới.
Phở là món ăn truyền thống lâu đời của người Việt.
Phở được nhiều đầu bếp, chuyên gia, tạp chí quốc tế công nhận là một trong số các món ăn hấp dẫn trên toàn cầu.
Nói đến phở, người dân du khách nhớ ngay đến phở Cù do người làng Vân Cù, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định làm ra.
Hương vị phở Cù không chỉ vang danh trong nước mà còn ở nhiều nước trên thế giới.
Món ăn này trở thành đặc sản để du khách phải tìm thưởng thức bằng được mỗi dịp có điều kiện về với Nam Định.
Thôn Vân Cù, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực được xem là cái nôi của nghề phở.
Nơi đây có nghề làm bánh phở tươi truyền thống.
Theo những người cao niên trong thôn kể lại, thuở xa xưa và những tháng mùa đông hay mưa phùn, không có nắng để phơi, người làng phải bán bánh phở tươi.
Dần dần trong quá trình làm nghề, người dân đã sáng tạo ra cách làm mới.
Đó là thái nhỏ bánh phở thành sợi, tạo thành món phở chan cùng nước riêu cua, nước dùng hầm từ xương, thịt gà, lợn.
Từ đó món phở ra đời, tạo nên món ăn độc đáo, hấp dẫn nhiều người.
Những bát phở theo chân người Vân Cù gánh qua các con ngõ nhỏ ở thành Nam.
Cả các địa phương lân cận như Hà Nam, Hà Nội, Hải Phòng.
Ban đầu phở không có tên, lâu dần thực khách mê cái mỹ vị của phở, hỏi ra mới thấy.
Hầu hết những người bán phở đều họ Cồ nên họ đặt và gọi với cái tên phở Cồ như một sự định vị món phở do người họ Cồ quê Nam Định nấu ra.
Bí quyết tạo nên thương hiệu phở của người Vân Cù nằm ở nước dùng.
Ngoài chọn nguyên liệu tươi ngon, chủ yếu là xương bò, xương lợn.
Người Vân Cù còn có bí kíp để xử lý nguyên liệu sao cho loại bỏ được mùi hôi, làm dậy lên mùi béo ngọt của xương hầm.
Xây dựng phở thành di sản văn hóa.
Năm 2021, Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Nam Định được thành lập nhằm phát triển.
Quảng bá lĩnh vực văn hóa ẩm thực của tỉnh tới đông đảo công chúng trong và ngoài nước.
Ngay sau khi được thành lập, hiệp hội nỗ lực để chuẩn hóa phở Nam Định và quảng bá thương hiệu phở Việt.
Để tạo nên sức hút, nhất là định vị thương hiệu phở Việt nói chung, phở Nam Định nói riêng, Hiệp hội Văn hóa ẩm thực cùng các cơ sở làm phở, bán phở cam kết tuân thủ quy trình, đảm bảo chất lượng, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhiều năm qua, Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Nam Định có nhiều hoạt động đồng hành, tư vấn cho các nghệ nhân của tỉnh, góp phần phát triển nghề phở, tôn vinh những nguyên liệu quý.
Nhằm đưa nghề phở trở thành di sản văn hóa phi vật thể quốc gia, tiến tới xây dựng hồ sơ, đưa phở vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể thế giới. Những năm gần đây, tỉnh Nam Định thường xuyên tổ chức Ngày của phở và nhiều hoạt động tuyên truyền, giới thiệu, quảng bá, khẳng định giá trị văn hóa, tinh hoa ẩm thực của phở.
Năm nay, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3, tỉnh Nam Định tổ chức Festival Phở với nhiều hoạt động độc đáo, hấp dẫn, thu hút du khách trong và ngoài nước như chương trình đi tìm hương vị phở Việt.
Tọa đàm con đường phở Việt và sợi phở, quảng diễn hương vị phở Việt, sợi phở Việt, không gian giới thiệu về nghề phở.
Tham gia Festival Phở năm 2024, nhiều chuyên gia ẩm thực, chủ cơ sở làm phở gia truyền trong cả nước sẽ có dịp trao đổi, làm rõ nét đặc trưng của phở truyền thống, sự phát triển của nghề làm phở hiện nay.
Đông đảo nhân dân, du khách và đại sứ quán một số nước có dịp được trải nghiệm tại làng Vân Cù, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, nơi được xem là cái nôi của nghề phở.
Du khách có điều kiện thuận lợi để tìm hiểu, thưởng.
Thức hương vị phở mang đặc trưng văn hóa ẩm thực độc đáo của từng vùng miền.
Festival Phở năm 2024 góp phần nâng tầm ẩm thực Việt, đưa phở trở thành một thương hiệu quốc gia gắn với phát triển du lịch.
2021, phở bò Nam Định được Hội Kỷ lục gia Việt Nam, Tổ chức Kỷ lục Việt Nam đưa vào danh sách top 100 món ăn đặc sản Việt Nam.
Những ngày gần đây, công trình bảo tàng Đạo Mẫu của nghệ sĩ Xuân Hinh nhận được nhiều sự quan tâm từ khán giả.
Không chỉ có kiến trúc độc đáo, bảo tàng còn là tâm huyết của nghệ sĩ ưu tú Xuân Hinh trong việc bảo tồn, phát huy nét đẹp của tín ngưỡng thờ mẫu tại Việt Nam.
Tuy nhiên, nam nghệ sĩ thông tin, nhiều khán giả xin địa chỉ để tham quan bảo tàng đạo mẫu, nhưng nghệ sĩ từ chối vì chưa sẵn sàng đón khách.
Gần đây nhất, bảo tàng Đạo Mẫu của Xuân Hinh được xuất hiện trên báo chí nước ngoài, được vinh danh ở nhiều giải thưởng về kiến trúc.
Điều này càng khiến công trình này nhận được sự chú ý đặc biệt từ công chúng.
Xuân Hinh cho biết, thời gian gần đây rất nhiều khách thập phương ngỏ ý muốn tham quan bảo tàng Đạo Mẫu, nhưng Xuân Hinh cảm thấy công việc ở bảo tàng chưa được chu toàn.
Nếu sớm mở cửa thì khó có thể tiếp đón quý vị một cách chú đáo.
Xuân Hinh có đôi lời muốn gửi gắm rằng rất mong quý vị thông cảm, chờ đợi và tiếp tục đồng hành với những gì mà quý vị đã tin yêu.
Nam nghệ sĩ cho hay, trong thời gian sắp tới, ông sẽ hoàn tất khâu chuẩn bị để có thể mở cửa bảo tàng, đón nhận khách tham quan.
Khi sẵn sàng tiếp đón quý vị, Xuân Hinh sẽ thông báo chính thức.
Xuân Hinh cũng bày tỏ sự cảm kích trước tình cảm của khán giả dành cho bảo tàng Đạo Mẫu.
Anh rất biết ơn quý vị đã quan tâm đến bảo tàng Đạo Mẫu là công trình tâm huyết của Hình.
Cũng như các anh em đã đồng lòng xây dựng để bảo tồn và gìn giữ nét đẹp của văn hóa dân tộc.
Bảo tàng Đạo Mẫu là công trình khá độc đáo, được xây dựng từ 5 triệu viên ngói cổ và 1 triệu viên gạch thất cổ.
Công trình tọa lạc trên mảnh đất trải dài 5.000 m2 với vườn cây ăn quả 50 năm tuổi.
Không gian bên trong của bảo tàng cũng mang đậm bản sắc văn hóa Việt Nam.
Không chỉ có kiến trúc độc đáo, bảo tàng đề cao tầm quan trọng của đạo mẫu, một hệ thống tín ngưỡng của Việt Nam.
Bảo tàng đạo mẫu của Xuân Hinh được thiết kế bởi nữ kiến trúc sư Nguyễn Hà.
Năm 2023, công trình Bảo tàng Đạo Mẫu được Domos, tạp chí thiết kế và kiến trúc uy tín của thế giới.
Xếp hạng 14 công trình lọt top dự án kiến trúc tốt nhất năm.
Với công trình này, kiến trúc sư Nguyễn Hà được nhận giải thưởng Moira Jamin.
Giải dành cho kiến trúc sư dưới 45 tuổi trên toàn thế giới có triển vọng hoặc đã có những thành tựu xuất sắc.
Ngày 15 tháng 3 tức ngày 6 tháng 2 năm Giáp Thìn, nhân dân khu Viêm Xá, phường Hòa Long, Bắc Ninh.
Đã tổ chức lễ hội làng Diềm Xuân Giáp Thìn 2024 nhằm tưởng nhớ, tôn vinh Đức Vua Bà Thủy Tổ Quan Họ.
Được biết, làng Diềm là ngôi làng cổ.
Nằm dưới chân núi Kim Lĩnh, bên bờ sông Cầu.
Đây là một trong 49 làng quan họ gốc của vùng Kinh Bắc Bắc Ninh.
Nơi duy nhất có đền thờ vua bà thủy tổ quan họ.
Vào ngày 6 tháng 2 âm lịch hàng năm, nhân dân địa phương lại mở hội để tri ân người có công khai sinh.
Sáng tạo và truyền dạy những làn điệu quan họ mượt mà.
Trữ tình được UNESCO công nhận ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Năm 2016, lễ hội làng Diềm được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Theo truyền thống, lễ hội làng Diềm diễn ra với phần lễ và phần hội.
Phần lễ được mở đầu bằng màn chạy cờ, tiếp đến là biểu diễn trống hội.
Tái hiện sự tích vua bà phát lệnh mở hội xuân với phần tung cầu cướp cầu.
Tại lễ hội còn có lễ rước ngài thờ bài vị vua bà quanh làng với sự tham gia của hàng trăm người.
Đám rước dừng lại ở đền cùng giếng ngọc, các cụ cao niên trong làng xuống giếng ngọc lấy nước.
Rồi rước về đền làm lễ tắm vua bà.
Các nghi lễ được tiến hành trang nghiêm, thể hiện lòng thành kính, cầu mong vua bà che chở.
Cho dân làng làm ăn thuận lợi, mùa màng tươi tốt, nhân an vật thịnh.
Lễ hội làng Diềm năm nay diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 3.
Tức từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 2 âm lịch với các nghi thức truyền thống.
Tế lễ dâng hương, đọc chúc văn ca ngợi công đức vua bà, tái hiện màn chạy cờ.
Tái hiện sự tích vua bà phát lệnh mở hội xuân.
Sức hút đặc biệt của lễ hội làng Diềm là các hoạt động diễn xướng quan họ như.
Hát quan họ cổ tại đền Vua Bà, trình diễn các tiết mục đặc sắc của Hội thi dân ca quan họ Bắc Ninh mở rộng.
Giao lưu quan họ trên sân khấu trung tâm lễ hội, hát quan họ tại đền cung Giếng Ngọc.
Hát quan họ trên thuyền, hát tại các lán trại, hát trong gia đình nghệ nhân.
Ngoài ra còn có các trò chơi dân gian, đu tiên, bịt mắt đập niêu, cờ tướng, bóng bàn, cầu lông.
Đến với lễ hội làng Diềm, du khách có dịp hòa mình vào không gian văn hóa đậm đặc chất quan họ truyền thống.
Độc đáo riêng của người quan họ, khám phá cảnh sắc bình yên của ngôi làng Việt cổ, tham quan các di tích lịch sử văn hóa.
Tối ngày 15 tháng 3, tại tuyến đường gần khu di tích lịch sử Hoàng Hoa Thám, thị trấn Phồn Xương, huyện Yên Thế, Bắc Giang.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã có màn biểu diễn.
Phục vụ người dân địa phương và du khách đến tham dự lễ hội kỷ niệm 140 năm khởi nghĩa Yên Thế.
Đến dự có đồng chí Mai Sơn, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh, đại diện lãnh đạo một số sở ngành tỉnh và huyện Yên Thế.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh là đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung có chức năng trực tiếp huấn luyện.
Sử dụng ngựa đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, tổ chức đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ làm công tác quản lý, huấn luyện và sử dụng ngựa.
Thực hiện các nhiệm vụ theo chương trình kế hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Trải qua hơn 4 năm, những chú ngựa đã được huấn luyện trở thành ngựa nghiệp vụ với tính kỷ luật cao.
Thực hiện thành thục điêu luyện nhiều động tác, kỹ năng phục vụ công tác tấn công, trấn áp tội phạm.
Đây là giống ngựa có sức khỏe tốt, tầm vóc phù hợp, khả năng thích nghi cao với điều kiện thời tiết.
Khí hậu khắc nghiệt, có thể tác chiến, vận chuyển vũ khí, quân trang, quân lương.
Cứu nạn cứu hộ ở các địa bàn có địa hình phức tạp, vùng sâu vùng xa.
Mà ô tô, xe máy, phương tiện đặc trùng không thể cơ động được.
Tham gia tuần tra đảm bảo an ninh trật tự đô thị, điểm du lịch.
Các kỵ binh tạo được cảm giác thân thiện giữa các lực lượng thực thi pháp luật đối với người dân.
Tại đây, cán bộ chiến sĩ đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh điều khiển 40 con ngựa biểu diễn phục vụ nhân dân với nhiều kỹ thuật khó như điều khiển ngựa theo đội hình khối diễu hành.
Điều khiển ngựa chạy kiệu theo một hàng ngang, ba hàng ngang, điều khiển ngựa giải phóng hai tay, điều khiển ngựa chảy đại.
Kết hợp thao tác sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ, kỹ thuật bật lên, xuống ngựa trong trường hợp khẩn cấp.
Điều khiển ngựa chạy đại, nghiêng người, nhặt vật trên mặt đất, kỹ thuật điều khiển ngựa nằm.
Điều khiển ngựa vượt qua các rào cản như rào cao, vòng lửa, thùng phi.
Ngày 16 tháng 3, tại khu chứng tích Sơn Mỹ, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi tổ chức lễ tưởng niệm nhân 50.
Sáu năm, 16 tháng 3 năm 1968, 16 tháng 3 năm 2024, ngày 504 thường dân Sơn Mỹ vô tội bị thảm sát.
Cách đây 56 năm, ngày 16 tháng 3 năm 1968, chỉ trong một buổi sáng, 504 đồng bào Sơn Mỹ đã bị sát hại.
Phần lớn là người già, phụ nữ, trẻ em đã vĩnh viễn lìa cõi đời một cách bi thương thảm khốc.
Vụ thảm sát này là một trong nhiều tội ác dã man.
Quân xâm lược đã gây ra cho nhân dân Quảng Ngãi, nhân dân Việt Nam trong thời kỳ đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Từ ấy, Sơn Mỹ đã trở thành nỗi đau không thể quên cho mỗi người dân Quảng Ngãi nói riêng.
Nhân dân Việt Nam và cả nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Sáu năm qua, người dân Sơn Mỹ đã vượt qua nỗi đau để mở rộng vòng tay bao dung tha thứ.
Chân tình đón tiếp những cựu binh Mỹ, du khách tham quan, tưởng niệm vụ thảm sát.
Khép lại quá khứ để cùng hướng đến tương lai, kết thân với bè bạn các quốc gia, các dân tộc cùng khát vọng hòa bình, tiến bộ.
Đây là lẽ sống, là đạo lý thấm đậm trong cách ứng xử của mỗi người dân Việt Nam.
Trong đó có những người dân Sơn Mỹ còn mang trên da thịt và cả tâm hồn những vết thương chiến tranh.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Giám đốc Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi Huỳnh Thị Sương nhấn mạnh.
Lễ dâng hương tưởng niệm không chỉ để tưởng niệm quá khứ đau thương.
Còn là dịp để chúng ta biến đau thương thành hành động cách mạng.
Ra sức thi đua thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu kinh tế xã hội của tỉnh và trên mảnh đất quê hương Sơn Mỹ.
Chúng ta hãy hành động vì một xã hội văn minh, hòa bình và tiến bộ.
Chúng ta cũng tin tưởng và hy vọng rằng với truyền thống xã Tịnh Khê anh dũng.
Kiên cường, bất khuất trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Cán bộ và nhân dân nơi đây sẽ đồng lòng nhất trí, vượt qua đau thương, khó khăn.
Xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, xứng đáng với truyền thống của cha ông đi trước.
Tại buổi lễ, các đại biểu, người dân địa phương đã dâng hương hoa.
Tưởng niệm những người dân vô tội đã bị giết hại cách đây 56 năm. Cũng trong sáng ngày 16 tháng 3, huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt

ủy ban nhân dân ủy ban mặt trận tổ quốc huyện yên thế tỉnh bắc giang
Đảo nhân dân, du khách thập phương. Thực hiện dự án bảo tồn, tu bổ, tôn tạo và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt. Những địa điểm khởi nghĩa Yên Thế, sau thời gian khẩn trương triển khai thực hiện, đền thờ anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám và nghĩa quân Yên Thế.
đây là hoạt động nằm trong quân khổ lễ kỷ niệm một trăm bốn mươi năm của khởi nghị yên thế một nghìn tám trăm tám mươi bốn hai nghìn hai mươi bốn
đây là hoạt động nằm trong quân khổ lễ kỷ niệm một trăm bốn mươi năm của khởi nghị yên thế một nghìn tám trăm tám mươi bốn hai nghìn hai mươi bốn
Công trình có kiến trúc mặt bằng chữ công, hát, gồm tòa tiền bái, trung cung và hậu cung.
Tòa tiền bái có 5 gian, diện tích
90 m hai. Tòa trung cung có kiến trúc kiểu phương đình, diện tích 92 m hai.
Tòa hậu cung có ba gian, hành lang chạy xung quanh, diện tích 200 m hai.
Các công trình phụ trợ thuộc quần thể đền thờ anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám và nghĩa quân Yên Thế bao gồm.
Sân, bậc tam cấp, lầu chuông, lầu trống, nhà tả hữu vu, tu bổ khu mộ Hoàng Thị Thế.
Vốn đầu tư 84,8 tỷ đồng từ nguồn ngân sách tỉnh và huyện.
Các hạng mục chủ yếu sử dụng vật liệu là gỗ và đá xanh, kết hợp gạch nung kiểu cổ.
Bảo đảm tính đồng bộ với công trình đền thờ Hoàng Hoa Thám để tạo thành một quần thể hoàn chỉnh, có giá trị kiến trúc thẩm mỹ cao.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Thế Nguyễn Ngọc Sơn cho biết, cùng với các hạng mục công trình trên.
Trong quần thể khu di tích với diện tích khoảng 8 ha, tỉnh Bắc Giang, huyện Yên Thế đã và đang triển khai một số hạng mục công trình quan trọng khác.
Từ nguồn vốn ngân sách trung ương, ngân sách tỉnh và một phần xã hội hóa như đình ba tầng mái.
Dự án tái hiện khôi phục di tích đồn lũy Phồn Xương với tổng kinh phí gần 100 tỷ đồng, trong đó vốn xã hội hóa trên 3 tỷ đồng.
Quá trình thực hiện các dự án, nhất là đền thờ anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám và công trình phụ trợ.
Chủ đầu tư và các đơn vị thi công đã dành nhiều tâm huyết, trách nhiệm, đồng thời quyết tâm khắc phục mọi khó khăn.
Hoàn thành vượt tiến độ 3 tháng so với kế hoạch.
Đền thờ anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám và các hạng mục trong quần thể là một tập hợp những công trình tâm linh.
Văn hóa với kiến trúc mang tính truyền thống.
Trong đó, nhiều hạng mục được thực hiện công phu, tỉ mỉ, khắc họa khá sâu sắc các giá trị văn hóa, tinh thần, đậm đà bản sắc dân tộc.
Công trình sau khi hoàn thành đảm bảo sự kết nối hài hòa với hệ thống các di tích, cảnh quan đã có.
Tôn thêm ý nghĩa, giá trị quần thể di tích lịch sử quốc gia đặc biệt tại trung tâm đại bản doanh cuộc khởi nghĩa Yên Thế năm xưa.
Tại buổi lễ, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và đại diện công ty thương mại đầu tư xây dựng Thành Lợi, đơn vị tài trợ, đã trao chìa khóa mở cửa đền thờ cho đại diện lãnh đạo huyện Yên Thế.
Sau buổi lễ, các đại biểu thành kính dâng hương tưởng nhớ anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám và nghĩa quân.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.